Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ, Phó trưởng Ban Thường trực Ban chỉ đạo.
Thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019, dẫn đầu đoàn công tác của Ban chỉ đạo thi quốc gia.
Đã đi giả soát kiểm tra công tác chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia tại Hà Giang.
Ý thức được tầm quan trọng tổ chức kỳ thi tại tỉnh sau những vấn đề bức xúc trong dư luận.
Ở kỳ thi năm 2018, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019 đã được cấp ủy Đảng.
Chính quyền các cấp của tỉnh Hà Giang vào cuộc chỉ đạo sát sao công tác để tổ chức một kỳ thi.
Diễn ra an toàn, khách quan, trung thực để không xảy ra sự cố như năm 2018, lấy lại niềm tin trong nhân dân.
Kỳ thi năm nay tại cụm thi số 5 Hội đồng thi Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang có 5.180 thí sinh.
Đăng ký dự thi, trong đó có 299 thí sinh tự do thi tại 20 điểm thi. Hiện nay công tác in sao đề thi.
Đang được Sở Giáo dục và Đào tạo Hà.

Chú trọng đến các phương án bảo mật, phòng chống cháy nổ, công tác đưa đề thi, bảo quản đề thi.
Bài thi được triển khai đúng quy định, có camera giám sát, bố trí công an bảo vệ 24 trên 24 giờ.
Toàn tỉnh có 2.868 thí sinh được hưởng chế độ nhận trên 43 tấn gạo hỗ trợ trong một tháng ôn thi.
Tỉnh cũng đã trích ngân sách cấp kinh phí trên 812 triệu đồng hỗ trợ cho số thí sinh này.
Ban chỉ đạo thi của tỉnh phải chọn lọc công tác nhân sự, tất cả cán bộ coi thi, chấm thi, giám sát.
Phải được công an tỉnh thẩm định về nhân thân để đảm bảo cán bộ coi thi đủ phẩm chất.
Năng lực và trách nhiệm trong công tác tham gia tổ chức kỳ thi.